Mỹ chính thức cấm các thiết bị điện tử trên các chuyến bay tới Geneva.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Năm nay, Việt Nam và Ấn Độ tổ chức kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao và 10 năm đối tác chiến lược.
Đây là dấu mốc quan trọng đánh dấu một chặng đường phát triển và mở ra một giai đoạn mới.
Giai đoạn quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Trong bối cảnh đó, Hội thảo khoa học quốc tế về quan hệ Việt Nam Ấn Độ.
Do Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh vừa tổ chức.
Là một trong những hoạt động mở đầu cho chuỗi sự kiện kỷ niệm này.
Tại hội thảo, các chuyên gia đều đánh giá cao quan hệ lịch sử văn minh lâu đời giữa hai quốc gia.
Năm năm qua, quan hệ Việt Nam Ấn Độ đã trải qua một con đường dài.
Ngày càng được nâng cao về chất lượng và mở rộng không ngừng trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt là mối quan hệ chính trị ngoại giao hết sức tốt đẹp.
Có độ tin cậy chính trị cao, tin tưởng chia sẻ lẫn nhau.
Trên hầu hết các vấn đề song phương cũng như đa phương.
Việt Nam Ấn Độ.
việt nam ấn độ
Có mối quan hệ lâu dài, có lịch sử từ hàng ngàn năm.
Nhưng trong vòng 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sự hợp tác giữa nhân dân hai nước ngày càng toàn diện và có chiều sâu hơn.
Trong 45 năm qua, số lượng các cuộc gặp lãnh đạo cấp cao song phương giữa hai nước ngày càng tăng.
Điều này đã đặt nền móng để các tập đoàn, công ty hai bên hợp tác với nhau chặt chẽ hơn.
Đặc biệt trong lĩnh vực công nghệ thông tin, thương mại điện tử.
Tôi hy vọng mối quan hệ này sẽ không chỉ dừng lại ở đây.
Mà tiếp tục phát triển tốt đẹp, sâu rộng hơn trong tương lai.
Bên cạnh các trụ cột về chính trị ngoại giao, quốc phòng an ninh, hợp tác năng lượng.
Văn hóa giáo dục, khoa học công nghệ.
Thì những thành tựu về kinh tế thương mại cũng là một trụ cột chiến lược quan trọng trong quan hệ hai nước.
Ấn Độ hiện là một trong 10 đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam.
Và Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư của Ấn Độ trong khối ASEAN.
Kim ngạch thương mại hai chiều tăng trung bình 16% trên năm.
và đạt hơn 5 tỷ usd vào năm 2015.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu đều cho rằng.
Những con số này còn rất khiêm tốn, chưa xứng với tiềm năng hợp tác kinh tế của hai quốc gia.
và không tốn chưa xứng với tiềm năng hợp tác kinh tế của hai quốc gia
Tôi nghĩ là Ấn Độ cũng đang phát triển rồi.
Hàng không, rồi vấn đề hợp tác về giao thông, về cơ sở hạ tầng.
Hiện nay cũng đang có rất nhiều.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh.
Trong bối cảnh mới, tầm nhìn mới.
Yêu cầu hai nước cần tăng cường chủ động.
Phát huy những nhân tố tương đồng.
Đánh giá đúng tiềm năng hợp tác trên từng lĩnh vực.
Tập trung tháo gỡ những rào cản do khách quan, chủ quan làm chậm tiến độ hợp tác.
Trên cơ sở đó xác định hướng ưu tiên thế mạnh của mỗi bên.
Trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Từ những đề xuất tại hội thảo.
Sẽ góp phần thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa.
Quan hệ hợp tác Việt Nam Ấn Độ.
vì sự phát triển phồn vinh của mỗi nước.
Và vì hòa bình, ổn định, phát triển của khu vực và thế giới.
Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm qua, Tổng thống Israel Reuven Ruvin Rivlin.
Đã có cuộc gặp với Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Hai bên bày tỏ vui mừng về mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Israel.
Đang phát triển rất tốt đẹp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung bày tỏ.
Sự ấn tượng trước sự phát triển thần kỳ.
Đặc biệt là về kinh tế và khoa học công nghệ của đất nước Israel.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung khẳng định.
Trong thời gian tới, với sự tham gia tích cực của địa phương.
Và cộng đồng doanh nghiệp hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt là về nông nghiệp, y tế và du lịch giữa Hà Nội và Israel.
Sẽ bước vào một giai đoạn phát triển mới hiệu quả.
Tại cuộc tiếp, Tổng thống Israel Reuven Ruvi Rivlin.
Đã chia sẻ kinh nghiệm của Israel trong khởi nghiệp sáng tạo, phát triển thành phố thông minh.
Và các kinh nghiệm phát triển du lịch với thủ đô Hà Nội.
Nhằm thu hút thêm người dân cũng như khách tham quan từ khắp nơi trên thế giới.
Nhắc tới Israel là nhắc tới một trong những quốc gia thành công nhất.
Trong việc ứng dụng công nghệ cao.
Vào trong sản xuất nông nghiệp để gia tăng giá trị.
Và giảm thiểu thiệt hại do thời tiết gây ra.
Đây cũng là lĩnh vực mà Việt Nam đặc biệt quan tâm.
Do đó trong thời gian qua, hai nước đã có nhiều hoạt động.
Nhằm đẩy mạnh sự hợp tác trong lĩnh vực quan trọng này.
Israel là quốc gia có nền nông nghiệp rất phát triển.
Đặc biệt là trong ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Trong khi đó, Việt Nam cũng phải chịu rất nhiều những tác động do biến đổi khí hậu.
Vì vậy, việc ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Đặc biệt là theo mô hình công nghệ của Israel.
Có vai trò rất quan trọng để giảm bớt các thiệt hại.
Do thiên tai gây ra trong sản xuất nông nghiệp.
Tại hội thảo, nhiều chuyên gia của Israel cũng đã phát biểu.
Chia sẻ những kinh nghiệm trong ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Tất cả công nghệ đều có điểm mạnh và điểm yếu.
Vậy nên khi áp dụng công nghệ cao, Việt Nam phải rất chặt chẽ.
Tìm hiểu về điều kiện thực tế tại Việt Nam như thế nào.
Để khi áp dụng sẽ tận dụng được tối đa lợi thế của công nghệ.
Nâng cao được giá trị sản phẩm.
Hiện kim ngạch song phương giữa Việt Nam và Israel.
Đã lên đến trên 1 tỷ đô la Mỹ trên một năm.
Đến nay, Israel có 18 dự án FDI tại Việt Nam.
Với tổng số vốn là 39 triệu đô la Mỹ.
Việc hai nước tăng cường hợp tác trao đổi trong lĩnh vực nông nghiệp.
Được đánh giá sẽ mở ra nhiều triển vọng.
Để ứng dụng các mô hình nông nghiệp công nghệ cao của Israel.
Vào nông nghiệp Việt Nam.
Từ đó giúp gia tăng giá trị, phát triển theo hướng bền vững.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Từ những thành công của mình.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, chúng tôi sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm.
Và hợp tác với Việt Nam để chuyển giao công nghệ.
Cũng như tăng cường hợp tác thương mại giữa hai nước.
Phát biểu tại hội thảo, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng bày tỏ mong muốn Israel tiếp tục hỗ trợ hợp tác.
Giúp đỡ Việt Nam đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Đặc biệt là trong lĩnh vực trồng trọt thủy sản.
Đây cũng là những ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Cần tập trung ứng dụng công nghệ cao để tăng sức cạnh tranh khi xuất khẩu.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh vụ ba thanh niên tự ý xả van hồ chứa nước suối vực.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án vô ý gây thiệt hại nghiêm trọng.
Tại hồ chứa nước Suối Vực theo điều 145 của Bộ Luật Hình sự.
Kết quả điều tra cho thấy, rạng sáng ngày 15 tháng 3.
Ban quản lý hồ Suối Vực thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đồng Cam tỉnh Phú Yên.
Phát hiện cửa xả lũ số 1 bị đứt dây cáp.
Làm khoảng 2 triệu mét khối nước chảy tự do về hạ lưu.
Và mực nước hồ tụt xuống 2 mét.
Các công nhân trực hồ kêu gọi người dân trong vùng khắc phục sự cố vào sáng cùng ngày.
Khoanh vùng điều tra, cơ quan công an xác định ba thanh niên là Mang Tân.
Sinh năm 1991, trú ở xã Xuân Lãnh, huyện Đồng Xuân.
Tạm trú tại xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa.
Y Bình và Sô Y Thành, sinh năm 1997, trú ở xã Suối Bạc.
Đã tự ý vào công trình hồ Suối Vực ăn nhậu và gây ra vụ việc.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân huyện Sơn Hòa.
Đến chiều ngày 21 tháng 3, vụ xả lũ bất ngờ trong đêm 14 tháng 3.
Đến dạng sáng 15 tháng 3 đã gây thiệt hại nhiều tài sản của người dân.
Ở các xã Suối Bạc, Sơn Nguyên và Sơn Hà, huyện Sơn Hòa.
Làm cuốn trôi hai con bò, 13 máy bơm, 150 mét ống nước, 15 tấn mía cây đã chặt.
Hư hại 5,5 hectare hoa màu.
Ước tổng thiệt hại trên 303 triệu đồng.
Thưa quý vị, Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vừa có thông báo kết luận thanh tra hoạt động liên kết tổ chức du lịch sinh thái.
Trên địa bàn vườn quốc gia Ba Vì, còn gọi là khu nghỉ dưỡng Le Mont Ba Vì.
Theo đó, kết luận đã chỉ ra những tồn tại, thiếu sót trong việc ký kết hợp đồng liên kết.
Giữa vườn quốc gia Ba Vì với các đơn vị liên quan.
Việc ký các hợp đồng liên kết khi chưa có các đề án được phê duyệt.
Thời gian hợp đồng liên kết 53 năm là chưa đúng với chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ngoài ra, một số nội dung trong hợp đồng thiếu chặt chẽ như giao rừng, đất lâm nghiệp và tài sản cho đơn vị liên kết.
Việc quy hoạch trong hợp đồng cho phép đơn vị liên kết được hưởng 10% tiền vé vào cửa.
Là chưa đúng quy định hiện hành về quản lý tài chính.
Trách nhiệm dẫn tới những tồn tại thiếu sót trên được Tổng cục Lâm nghiệp chỉ rõ.
Thuộc về giám đốc và các cán bộ có liên quan của vườn quốc gia Ba Vì.
Ở thời điểm ký hợp đồng là tháng 8 năm 2000.
Từ những tồn tại trên, Tổng cục Lâm nghiệp đề nghị kiểm điểm trách nhiệm của các cá nhân.
và tập thể có liên quan thuộc quyền quản lý của vườn.
Ra soát, điều chỉnh các hợp đồng liên kết kinh doanh dịch vụ du lịch sinh thái.
Theo hướng cho thuê môi trường rừng.
Thời gian thuê môi trường rừng tối đa là 30 năm.
Sau đó, toàn bộ tài sản, công trình xây dựng thuộc sở hữu của vườn quốc gia Ba Vì.
Tổng cục Lâm nghiệp cũng đề nghị tiếp tục đình chỉ hoạt động tôn tạo, xây dựng.
Kinh doanh du lịch sinh thái tại COS 600, COS 700, COS 800 của công ty CFTD.
Đến khi đề án thuê môi trường rừng và dự án đầu tư xây dựng khu du lịch sinh thái.
Trong khu vực hành chính, dịch vụ vườn quốc gia Ba Vì được phê duyệt.
Huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam là nơi có nhiều cây dược liệu quý hiếm.
Như sâm Ngọc Linh, quế trà my, sâm nam, dạo cổ lam, đương quy.
Song song với việc bảo tồn nguồn gen, phát triển nguồn dược liệu.
Lần đầu tiên huyện Nam Trà My đã biên soạn giáo trình về cây dược liệu đưa vào giảng dạy.
Trong chương trình ngoại khóa. Đây là một cách làm mới nhằm giúp học sinh dân tộc thiểu số.
Nâng cao hiểu biết, ý thức bảo vệ, động viên gia đình phát triển nguồn dược liệu quý.
Và nâng cao ý thức bảo vệ rừng.
Đây là buổi học ngoại khóa về tìm hiểu cây dược liệu của các em học sinh lớp.
8, trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Trà Gion.
Huyện Nam Trà My. Tại đây, các em học sinh được tìm hiểu về tác dụng quý.
Của các loài cây dược liệu như quế, sâm nam, giảo cổ lam, đương quy.
Và đặc biệt là cây sâm Ngọc Linh. Vừa học lý thuyết, vừa thực hành.
Tại vườn ươm của nhà trường đã giúp học sinh nắm vững kiến thức về cây dược liệu.
Và động viên gia đình tham gia trồng cây dược liệu, phát triển kinh tế hộ gia đình.
Khi con học buổi ngoại khóa, con đã tìm hiểu được rất là nhiều điều.
Như trồng cây dược liệu.
Và cái nhân cách.

Qua đó cho chúng con biết rằng cây dược liệu quý.
Và nên phát triển cây dược liệu.
Từ thành công của mô hình giảng dạy ngoại khóa cây dược liệu.
Ở trường Trà Gion, từ năm học này, huyện Nam Trà My sẽ đưa giáo trình này.
Vào giảng dạy ngoại khóa ở các trường trung học cơ sở. Đây là một trong nhiều.
Giải pháp nhằm bảo tồn và phát triển cây dược liệu trên địa bàn huyện.
Chúng tôi có cái ý định là sau khi mà hoàn thiện xong là.
Có một cái đợt tập huấn đến tất cả những cái giáo viên là người trực tiếp mà dạy đó.
Để nắm được hết các cái ý định của mình về cái chương trình đó. Rồi.
Từ cái phân phối chương trình rồi cách giảng dạy như thế nào, rồi cách trồng cây như thế nào.
Tức là mình phải có một cái tập huấn cho toàn bộ đội ngũ cán bộ, giáo viên, công nhân viên.
Của tất cả các trường trên địa bàn huyện.
Rồi sau đó mình đi vào thực tế từng.
Để việc bảo tồn phát triển cây dược liệu quý mang tính bền vững.
Và có tính chiến lược quốc gia, thiết nghĩ.
Ngoài việc đầu tư của nhà nước, sự tham gia của doanh nghiệp và người dân.
Thì việc gieo mầm ý thức hiểu biết và bảo vệ cây dược liệu ngay trong học đường.
Là bài học cần được nghiên cứu và nhân rộng.
Ở những địa phương có tiềm năng phát triển cây dược liệu quý hiếm này.
Vừa qua tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức buổi tọa đàm về kinh nghiệm.
Và giải pháp triển khai số hóa truyền hình mặt đất.
Tại buổi hội thảo, đại diện Bộ Thông tin Truyền thông cùng các đại biểu các cơ quan ban ngành.
Có liên quan đã cùng nhau trao đổi, đưa ra ý kiến đóng góp.
Về những vấn đề trong việc triển khai đề án số hóa truyền hình tại Việt Nam.
Tình hình phát triển số hóa tại Việt Nam hiện nay, những kết quả đã đạt được.
và những khó khăn thách thức trong thời gian tới.
Cũng như những giải pháp để tháo gỡ khó khăn trong quá trình số hóa.
Qua hội thảo, tọa đàm về kinh nghiệm và giải pháp triển khai số hóa truyền hình mặt đất năm nay.
Các đại biểu đã có bức tranh tổng quan về lộ trình số hóa của nước nhà.
Cũng như thực trạng giải pháp và kinh nghiệm quý báu.
Trong việc triển khai số hóa truyền dẫn phát sóng truyền hình mặt đất.
Trong phần tin tiếp theo, minh bạch trong lĩnh vực khoáng sản.
Đo lường từ khoảng cách chính sách đến thực tiễn.
Xây dựng nông thôn mới bắt đầu từ nhận thức.
Hôm qua tại huyện đảo Cô Tô, Đảng ủy Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh.
Đã tổ chức sơ kết thực hiện quy chế phối hợp với các huyện thị thành ủy biên giới biển đảo.
Năm 2016, Bộ đội Biên phòng đã chủ động trong công tác nắm bắt.
Xử lý tình hình có liên quan đến chủ quyền lãnh thổ và biển đảo, dân tộc, tôn giáo.
Và an ninh chính trị, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng quản lý kiểm soát xuất nhập cảnh cửa khẩu.
Bộ đội biên phòng và các địa phương tổ chức tốt các hoạt động hướng về biên giới hải đảo.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của hệ thống chính trị cơ sở và nhân dân biên giới.
Đối với nhiệm vụ xây dựng bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Tăng cường phổ biến, giáo dục pháp luật cho cán bộ nhân dân.
Tích cực chủ động tham gia chống bão lụt, tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai.
Song song với đó là các chương trình xây dựng nông thôn mới, an sinh xã hội, nâng bước em tới trường.
Hãy làm sạch biển được triển khai hiệu quả.
Bàn về vấn đề minh bạch trong lĩnh vực khoáng sản, Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam.
Đã phối hợp với Liên minh khoáng sản tổ chức hội thảo với chủ đề.
Đo lường khoảng cách từ chính sách đến thực tiễn.
Là một trong những ngành công nghiệp nhiều tiềm năng, đóng góp lớn cho ngân sách.
Và GDP với sản lượng khai thác nguồn lực khoáng sản lớn.
Tuy nhiên, công nghiệp khai khoáng của Việt Nam lại đang đối mặt với không ít thách thức.
Cũng như tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Theo báo cáo về mức độ tuân thủ các quy định pháp luật về minh bạch trong lĩnh vực khoáng sản.
Được Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam công bố.
Chi phí không chính thức của các doanh nghiệp khoáng sản luôn cao hơn từ 2% trở lên.
So với các doanh nghiệp khác ngành.
Luật khoáng sản đã được ban hành từ năm 2000.
Với nhiều quy định nhằm tăng cường tính minh bạch.
Nhưng thực tế triển khai vẫn chưa được như kỳ vọng.
Nhiều nghi vấn về vấn đề khoảng cách giữa chủ trương, quy định trên giấy và thực tiễn đã được đặt ra.
Bàn về những nghi vấn này, tại hội thảo do Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam.
Và Liên minh khoáng sản tổ chức ngày 21 tháng 3.
Các đại biểu đã thảo luận về thực trạng.
Và cũng đưa ra các kiến nghị, đề xuất để thúc đẩy minh bạch.
Quản trị tốt hơn và bảo đảm hệ thống thu chi tài chính minh bạch và bền vững.
Trong lĩnh vực khoáng sản minh bạch.
Đặc biệt là trong giai đoạn cấp phép và quá trình thu thuế, phí từ khai thác khoáng sản.
Chiều qua tại Trung tâm Văn hóa Kinh Bắc tỉnh Bắc Ninh.
Bộ Tài nguyên Môi trường tổ chức hội thảo khoa học.
Xử lý an toàn, tái sử dụng nước thải, giải pháp bảo vệ tài nguyên nước bền vững.
Tại hội thảo, các đại biểu chuyên gia đã thảo luận, bày tỏ ý kiến, quan điểm, chia sẻ kinh nghiệm.
Nghiên cứu trong công tác quản lý nước thải và tái sử dụng nước thải an toàn.
Qua đó hướng tới mục tiêu kiểm soát ô nhiễm.
Biến nước thải thành nguồn tài nguyên.
Hội thảo đã phần nào chỉ ra hiện trạng, nguyên nhân gây ô nhiễm nguồn nước.
Những thách thức và tầm quan trọng của việc xử lý nước thải như.
Ý tưởng và biện pháp kiến nghị nhằm nâng cao công tác kiểm soát, quản lý, xử lý nước thải.
Tái sử dụng nước thải, hướng tới việc biến nước thải thành nguồn tài nguyên có giá trị.
Ngày 21 tháng 3 tại cửa khẩu cảng Tân Vũ, đội kiểm soát hải quan.
Thuộc Cục Hải quan Hải Phòng phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Thành phố Hải Phòng đã phát hiện thu giữ 2,8 tấn lá khát, sấy khô hay còn gọi là lá thiên đường.
Một loại lá có chất kích thích giống ma túy tổng hợp nhưng có tác dụng nhanh hơn.
Và mức nguy hiểm, độc hại gấp nhiều lần ma túy đá.
Lô hàng lá khát trên đựng trong 353 hộp cát tông chứa trong container.
Được ghi trên vận đơn là cây bụi, xuất xứ từ châu Phi.
Và đơn vị nhận hàng là một doanh nghiệp tạm nhập, tái xuất.
Đây là một trong những vụ vận chuyển ma túy có số lượng khá lớn qua cửa khẩu Hải Phòng bị phát hiện.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.
Ngày 21 tháng 3, tàu SAR 412 của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Trung tâm 2 đã đưa hai ngư dân Lê Thanh Chín, thuyền viên tàu QNA 91800 TS.
Và Huỳnh Văn Ánh, thuyền viên tàu QNA 90839.
Trên vùng biển phía đông nam quần đảo Hoàng Sa, cách Đà Nẵng khoảng 310 hải lý.
Bị đau bụng dữ dội vùng sau lưng.
quanh rốn, sốt cao, về đến cảng Đà Nẵng, hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Cả hai ngư dân này đã qua cơn nguy kịch và đang tiếp tục điều trị tại bệnh viện.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị.
Đã có nhiều bài học kinh nghiệm sâu sắc.
Được rút ra ở các địa phương sau nhiều năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Mà trước hết là nhận thức đúng, quyết tâm cao của các cấp ủy, chính quyền và công tác tuyên truyền, vận động quần chúng.
Với xã vùng sâu Đức Liễu của huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, nhờ chú trọng những yếu tố trên.
Nên diện mạo nông thôn ngày càng khởi sắc, tạo động lực và niềm tin để Đảng bộ, chính quyền và nhân dân trong xã.
Phấn đấu đạt được những mục tiêu đã đề ra trong nhiệm kỳ.
Trước đây người dân trong xã Đức Liễu thường xuyên phải chịu cảnh nắng bụi mưa bùn mỗi khi đi lại.
Ban đêm thường xảy ra tai nạn giao thông vì không có đèn đường, chưa kể nạn trộm cắp hoành hành.
Nhưng từ khi chương trình xây dựng nông thôn mới, đường xá được tu bổ nâng cấp khang trang hơn, lại có điện chiếu sáng ban đêm.
Sự thay đổi này có được trước hết là từ nhận thức của mỗi hộ dân để cùng chung tay đóng góp kinh phí, góp ngày công.
5 năm qua, nhất là những năm gần đây thì bà con thì cũng tích cực hưởng ứng theo cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Những cái nơi tập trung thì thường là như nằm ở trên trục lộ quốc lộ ở đường 14 rồi DT 755 thì bà con chúng tôi đã được hưởng lợi phúc lợi xã hội nhà nước đầu tư.
Còn lại các vùng sâu xa một chút thì tổ chức họp dân thì bà con đồng lòng và đồng tình để coi như thực hiện.
Cùng với chú trọng đầu tư hạ tầng giao thông, Đảng bộ xã Đức Liễu.
Nhiệm kỳ 2015-2020 còn đề ra mục tiêu phấn đấu giảm tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo bằng cách định hướng các mô hình cây trồng, vật nuôi phù hợp, hiệu quả giúp bà con nâng cao thu nhập.
Điển hình như mô hình nuôi gà thả vườn, nuôi cá lồng bè, mô hình trồng điều ghép, vừa phòng chống sâu bệnh vừa cho năng suất cao, hay trồng sen ca cao trong vườn điều.
Mặt khác, xã còn chú trọng mở các lớp tập huấn cho bà con về kỹ thuật.
Đến nay, tỷ lệ hộ nghèo trong xã chỉ còn dưới 3%.
Thu nhập bình quân đầu người khoảng 25 triệu đồng mỗi người mỗi năm.
Tuy nhiên, điều mà Đảng bộ, chính quyền xã luôn trăn trở đó là không chỉ dừng lại ở việc giảm nghèo mà là phải giảm nghèo bền vững.
Hiểu rõ những vướng mắc cơ bản của dân, linh hoạt để tháo gỡ vướng mắc cho dân.
Các mô hình phát triển kinh tế ở xã Đức Liễu nhờ thế mà ngày càng đa dạng.
Lợi thế phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp cũng được khai thác theo cách như vậy.
Đặc biệt là chế biến bóc tách hạt điều.
Hiện nay trên địa bàn xã có 22 cơ sở chế biến điều sau thu hoạch, giải quyết việc làm và thu nhập ổn định cho hàng trăm lao động địa phương.
Cùng với phát triển kinh tế, tu bổ hạ tầng, Đảng bộ xã Đức Liễu cũng luôn quan tâm đến công tác giáo dục, khám chữa bệnh, vận động sinh đẻ có kế hoạch.
năm hai nghìn mười sáu cả xã chỉ còn mười sáu trường hợp sinh con thứ ba

nên nó cũng gặp khó khăn nhiều
Được cái tiếng của mình nhiều ấy, nên nó cũng gặp khó khăn nhiều, thì nhiều khi mình cũng phải kết hợp với lại người của bản.
Thì mình nói người ta chưa có hiểu á, thì lại nhờ bên người của bản này dịch lại. Trước đây thì.
trước đây thì có khi người ta để năm sáu bảy con
Nhưng mà bây giờ thì chắc nhiều lắm thì chắc 3 thôi.
Làm đến đâu rút kinh nghiệm đến đó, không bằng lòng với kết quả đạt được, luôn lấy quyền lợi của dân làm thước đo hiệu quả.
Với nhận thức đó, Đảng.
Xã Đức Liễu cũng đã thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế trong xây dựng nông thôn mới.
Cải cách thủ tục hành chính còn chậm.
Kết quả vận động người dân tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện còn thấp.
Quy mô đàn gia súc gia cầm chưa tương xứng với tiềm năng của địa phương.
Từ đó đề ra phương hướng nhiệm vụ trọng tâm của năm.
2017. Thứ nhất là được đầu tư vào cơ sở hạ tầng.
Nông thôn mới ở các địa phương đã có nhiều bài học về thành công hay thất bại được rút ra.
Mà trước hết bắt đầu từ nhận thức của các cấp ủy chính quyền.
Đội ngũ cán bộ cơ sở cũng từ đó mà thêm trưởng thành, gần dân sát dân hơn.
Nhờ xác định rõ trọng tâm, tránh giàn trải, luôn chú trọng chất lượng cuộc sống của người dân.
Nên quá trình xây dựng nông thôn mới ở xã miền núi Đức Liễu đã hạn chế được lãng phí, dân thêm tin tưởng và ủng hộ.
Trong phần tin thế giới, IAEA cảnh báo Triều Tiên bước vào giai đoạn mới trong chương trình hạt nhân.
Mỹ chính thức cấm các thiết bị điện tử trên các chuyến bay tới Geneva.
Giới chức Hy Lạp cho biết cảnh sát nước này phát hiện 8 bưu kiện khả nghi chứa bom.
Các biêu kiện được ghi địa chỉ gửi tới một số thể chế đặt tại các quốc gia châu Âu.
Trong đó có Quỹ tiền tệ quốc tế ở Paris.
Pháp.
Trong thông báo mới đưa ra, cảnh sát Hy Lạp cho biết các bưu kiện được phát hiện.
Tại trung tâm phân loại các dịch vụ bưu điện ở miền bắc thủ đô Athens.
Ở bìa ngoài thư ghi người nhận là các quan chức trong nhóm các bộ trưởng kinh tế.
Khu vực đồng tiền chung euro, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và một số viện kinh tế khác tại châu Âu.
Các đối tượng còn đề tên người gửi là các quan chức và học giả kinh tế Hy Lạp.
Qua kiểm tra máy soi an ninh, những bì thư bom này có cơ chế hoạt động tương tự như những quả bom thư.
Được gửi tới văn phòng Quỹ tiền tệ quốc tế tại Paris, Pháp và Bộ Tài chính Đức hồi tuần trước.
Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế ông Ikiya Amano cảnh báo.
Các cơ sở làm dầu urani của Triều Tiên đã tăng gấp đôi về quy mô trong khoảng thời gian vài năm qua.
Theo ông Amano, năng lực hạt nhân của Triều Tiên đang được nâng lên đáng kể.
Tổng giám đốc IAEA nhấn mạnh Triều Tiên đã bước vào giai đoạn mới trong chương trình hạt nhân.
Tất cả những dấu hiệu đều cho thấy Triều Tiên đang đạt tiến triển, đúng như những gì họ tuyên bố.
Cộng đồng quốc tế đang ngày càng lo ngại trước tham vọng quân sự của Triều Tiên sau khi Bình Nhưỡng tiến hành hàng loạt vụ thử tên lửa và hạt nhân trong năm ngoái.
Vào đầu tháng 3 này, Triều Tiên đã phóng 4 tên lửa trong một động thái được Bình Nhưỡng mô tả là để thực hành tấn công các căn cứ quân sự của Mỹ tại Nhật Bản.
Bộ Ngoại giao Triều Tiên hôm qua lên tiếng chỉ trích các phát ngôn cứng rắn mà Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đưa ra.
Trong chuyến công du châu Á, đồng thời khẳng định nước này có đủ năng lực để đối đầu với Mỹ trong bất kỳ cuộc chiến tranh nào.
Đài truyền hình Trung ương Triều Tiên KRT trích lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao nước này cho biết, Triều Tiên có đủ khả năng để đối đầu với Mỹ trong bất kỳ cuộc chiến tranh nào.
Đồng thời khẳng định những biện pháp mà chính quyền Washington nghĩ rằng sẽ đe dọa được Bình Nhưỡng đều không có tác dụng.
KRT cũng cho biết thế giới sẽ sớm chứng kiến tầm quan trọng của các thắng lợi mà Triều Tiên đã đạt được trong việc thử nghiệm động cơ tên lửa cỡ lớn.
Tuyên bố từ phía Triều Tiên nhằm đáp trả những tuyên bố cứng rắn của Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson trong chuyến công du châu Á.
Khi ở thăm Hàn Quốc, ông Tillerson cho biết Mỹ đã kết thúc chính sách kiên nhẫn với Triều Tiên và để ngỏ khả năng có hành động quân sự với Bình Nhưỡng nếu tình hình leo thang.
Các hành khách trên một số chuyến bay của các hãng hàng không nước ngoài tới Mỹ không được phép.
Mang các thiết bị điện tử có kích cỡ lớn hơn điện thoại di động lên máy bay, bắt đầu từ hôm qua 21 tháng 3.
Lệnh cấm được xem như một nỗ lực siết chặt an ninh của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong số các nước bị chính quyền Mỹ áp lệnh cấm mang các thiết bị điện tử lớn hơn điện thoại di động lên khoang hành khách của máy bay tới Mỹ.
Có 8 quốc gia Trung Đông. Quyết định áp dụng với Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, vốn là những đồng minh thân cận của Mỹ.
Theo đó, mọi hành khách đến từ 8 quốc gia Trung Đông này.
Sẽ phải để những thiết bị như máy tính xách tay, máy tính bảng, iPad trong hành lý ký gửi trước khi lên máy bay.
Tuy nhiên, những điều kiện hạn chế này lại không áp dụng với các chuyến bay khởi hành từ Mỹ tới những quốc gia đó.
Một tiểu đoàn với hơn 1.100 lính NATO sẽ được triển khai đến Ba Lan từ đầu tháng 4 tới.
Như một động thái nhằm phản ứng với việc Moscow sát nhập bán đảo Crimea hồi năm 2014.
Hơn 900 lính Mỹ, 150 lính Anh.
Và 120 lính Rumani sẽ tạo thành nhóm tác chiến ở miền đông bắc Ba Lan.
Đây là một trong bốn lực lượng mà NATO đang khẩn trương thành lập nhằm phản ứng với Nga.
Trung tá Steven Venter của quân đội Mỹ, người đứng đầu nhóm này.
Cho biết mục đích của sứ mệnh này nhằm đề phòng Nga tại khu vực Baltic và Ba Lan.
Anh, Canada, Đức là những nước dẫn đầu ba nhóm tác chiến còn lại ở Estonia, Latvia và Litva.
Chuẩn bị được đưa vào hoạt động vào tháng 6 tới.
Nhiều nước NATO khác sẽ đóng vai trò hỗ trợ.
Trong đó có Pháp.
Thủ tướng Pháp Bernard Cazeneuve vừa triệu Bộ trưởng Nội vụ Bruno Le Roux đến để giải thích.
Sau khi có thông tin nói rằng ông này từng thuê hai con gái của mình vào làm trợ lý tại Quốc hội.
Theo văn phòng Thủ tướng Pháp, hai con gái của Bộ trưởng Nội vụ Pháp cũng được triệu tập để trả lời về việc này.
Trong ngày 21 tháng 3, kênh truyền hình TMC của Pháp phanh phui rằng.
Ông Lerou từng tuyển hai con gái mình vào các vị trí trợ lý tại Quốc hội.
Khi vẫn còn là học sinh.
Mặc dù hiến pháp Pháp quy định các chính trị gia được phép thuê thành viên gia đình.
Nhưng các nguồn tin tố cáo khẳng định hai con gái của vị bộ trưởng này trên thực tế không làm gì hết.
Phản ứng với cáo buộc, ông Leroux nói rằng hai con gái của ông chỉ làm việc vào các kỳ nghỉ để lấy kinh nghiệm. Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé